Đồng chí Nguyễn Đức Trung, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội và đoàn công tác của thành phố đã có buổi làm việc với huyện Thạch Thất.
Về tình hình thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội năm 2017, 3 tháng đầu năm 2018 và phương hướng nhiệm vụ trọng tâm 9 tháng cuối năm 2018.
Trước khi làm việc với huyện Thạch Thất, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Nguyễn Đức Trung đã đi kiểm tra công tác giải phóng mặt bằng.
Tại xã Thạch Hòa, huyện Thạch Thất, phục vụ phát triển khu công nghệ cao Hòa Lạc, quốc lộ 21A.
Khu vực cần giải phóng mặt bằng có diện tích hơn 200 hectare, liên quan đến nơi sinh sống của hơn 100 hộ gia đình.
Lãnh đạo địa phương đã báo cáo với đồng chí Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố những khó khăn trong công tác giải phóng mặt bằng.
Về hồ sơ đất, kinh phí, cơ chế chính sách, công tác tái định cư.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đề nghị địa phương và các cơ quan chức năng tiếp tục rà soát kỹ lưỡng.
Báo cáo lịch sử hồ sơ sử dụng đất của từng hộ gia đình để có phương án giải phóng mặt bằng hợp lý.
Phát biểu tại buổi làm việc, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung đề nghị huyện Thạch Thất tiếp tục bám sát.
Thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Trung ương, Thành ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân thành phố để đạt và vượt 17 chỉ tiêu đề ra.
Và đến hết năm 2018 phải đạt huyện nông thôn mới.
Để phát triển bền vững, Thạch Thất phải đi trước một bước trong công tác quy hoạch.
Trước hết là cùng Sở Quy hoạch Kiến trúc nghiên cứu, điều chỉnh quy hoạch cục bộ.
Bố trí diện tích để xây dựng các kho chứa nguyên vật liệu, thành phẩm phục vụ các làng nghề, khu công nghiệp.
Việc quy hoạch vùng dân cư phục vụ đấu giá quyền sử dụng đất ở cần chú trọng việc xây dựng không gian sống sạch, đẹp, hiện đại.
Huyện Thạch Thất cũng cần chú trọng quy hoạch các tuyến đường kết nối với khu công nghệ cao Hòa Lạc.
Quy hoạch sớm hạ tầng, giao thông quanh các khu công nghiệp, cụm công nghiệp, đón đầu làn sóng đầu tư cũng như việc dịch chuyển dân số cơ học.
Quy hoạch xã Thạch Hòa gắn với khu công nghệ cao Hòa Lạc theo hướng trở thành khu đô thị.
Chiều cùng ngày, đồng chí Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung đã có buổi làm việc với huyện Hoài Đức.
Nghe báo cáo tình hình phát triển kinh tế xã hội của huyện.
Năm 2017, giá trị sản xuất của huyện Hoài Đức đạt 17.290 tỷ đồng, tăng 10,38% so với năm 2016.
Kinh tế của huyện tiếp tục phát triển toàn diện, cơ cấu kinh tế chuyển dịch đúng hướng, công nghiệp xây dựng chiếm 42.
Thương mại dịch vụ chiếm 51,72%, nông nghiệp còn.
5,62%. Năm 2017, Hoài Đức đã đạt chuẩn nông thôn mới, công tác quản lý đất đai, môi trường và phát triển đô thị của huyện được chú trọng.
Thu gom rác thải đạt tỷ lệ.